Mới đây, khoa cấp cứu Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhi 6 tuổi.
Nhập viện do bị bỏng độ 1, 2 vùng cằm, ngực, bụng, hai cánh tay, diện tích bỏng 11% cơ thể.
Đại diện bệnh viện cho biết trẻ nhập viện với nhiệt độ cơ thể khoảng 22 độ C.
Ngay khi tiếp nhận bệnh nhi, các bác sĩ đã tiến hành ủ ấm để bảo vệ thân nhiệt của trẻ.
Sau đó mới tiến hành xử trí vết bỏng.
Theo các bác sĩ, việc ngâm trẻ trong nước lạnh như vậy khiến trẻ bị sốc nhiệt do hạ thân nhiệt đột ngột.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Thông tin về ca bệnh, Thạc sĩ bác sĩ Dương Đức Mạnh, khoa cấp cứu Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí cho biết.
Thời điểm ngâm rửa bằng nước mát càng sớm càng tốt, tốt nhất trong 30 phút từ sau khi bị bỏng. Sau khoảng thời gian trên, việc ngâm rửa ít có tác dụng.
Nước để ngâm rửa yêu cầu là nước sạch, nhiệt độ tiêu chuẩn là từ 16 đến 20 độ C. Tuy nhiên vì là cấp cứu nên cần tận dụng nguồn nước sẵn có ngay tại nơi bị nạn.
Lựa chọn nguồn nước sạch nếu như có nước đun sôi để nguội, nước máy, nước mưa, nước giếng khoan.
Không dùng nước đá gây nhiễm lạnh cho nạn nhân, không dùng nước ấm có nhiệt độ cao hơn vì ít có tác dụng hạ nhiệt và giảm đau.
Một dấu hiệu cho thấy nhiệt độ nguồn nước phù hợp là nạn nhân cảm thấy giảm đau ngay khi ngâm hoặc trẻ em giảm cường độ khóc hoặc không khóc nữa.
Có thể ngâm rửa phần bị bỏng dưới vòi nước chảy hoặc ngâm trong chậu nước mát hoặc đắp thay đổi bằng khăn ướt rồi rửa liên tục nước sạch lên vùng bỏng.
Kết hợp nhanh chóng cởi bỏ quần áo chật, nhẫn, đồng hồ trước khi phần cơ thể bị bỏng sưng nề.
Vừa ngâm rửa vừa cắt bỏ quần áo bị cháy, rửa sạch dị vật hoặc tác nhân gây bỏng còn bám dính trên bề mặt.
Thời gian ngâm rửa từ 15, 30 đến 45 phút, thường tới khi hết đau rát, không làm trợt vỡ vòng nốt phỏng.
Giữ ấm cơ thể không bị bỏng. Đối với trẻ em, người già khi thời tiết lạnh nên giảm bớt thời gian ngâm rửa để phòng nhiễm lạnh.
Bước 3, che phủ tạm thời vết bỏng. Che phủ vùng bỏng bằng vật liệu sạch như gạc y tế, khăn mặt, khăn tay, vải màn sạch để cuốn phủ lên, sau đó băng ép nhẹ bằng băng sạch.
Với vùng mặt và sinh dục chỉ cần phủ một lớp gạc, tránh băng gạc quá chặt gây chèn ép vùng bỏng.
Bước 4. Bù nước điện giải sau bỏng. Cho uống nước Orezon nếu nạn nhân không nôn, không chướng bụng, vẫn tỉnh táo.
Có thể cho uống nước chè đường ấm, nước cháo pha loãng, nước hoa quả, cho trẻ bú bình thường.
Bước 5. Nhanh chóng vận chuyển nạn nhân đến cơ sở y tế gần nhất để được chăm sóc chuyên môn.
Chú ý nếu bệnh nhân bỏng nặng, cần vận chuyển bằng cáng, bằng ô tô.
Nếu bỏng kết hợp với chấn thương, gãy xương, cần cố định tạm thời vùng chấn thương và xương bị gãy trước khi vận chuyển.
Nếu bỏng kèm theo chấn thương cột sống, vận chuyển bệnh nhân trên ván cứng, cố định đầu.
Những việc không nên làm khi sơ cứu bỏng.
Không sử dụng nước đá lạnh, nhiệt độ thấp khiến thân nhiệt bị giảm dẫn đến tình trạng mạch máu bị co lại, khiến vết bỏng nghiêm trọng hơn.
Đây là lỗi sai phổ biến mà mọi người cần lưu ý để không mắc phải.
Tuyệt đối không bôi những cách chữa bỏng truyền miệng như dùng nước mắm, củ chuối, lá cây lạ bôi vào chỗ bỏng vì có thể khiến vết bỏng nghiêm trọng hơn.
Bôi kem đánh răng lên chỗ bị bỏng là một quan niệm sai lầm.
Trong kem đánh răng có chứa một lượng ít bazơ, khi thoa lên vùng bỏng chỉ khiến bệnh nhân đau đớn hơn, không làm vỡ các nốt phỏng để tránh tình trạng nhiễm trùng.